Việc thực thi quy định pháp luật mới về an toàn thực phẩm sẽ giúp tiết kiệm 10.000 ngày công và 10.000 tỷ đồng chi phí cho doanh nghiệp.
Đây là thông tin được đưa ra tại cuộc họp báo vào chiều ngày 19 tháng 3 về việc triển khai Nghị định 15 thay thế Nghị định số 38/2012 hướng dẫn một số điều của Luật An toàn thực phẩm.
Theo đó, nghị định mới quy định tất cả các sản phẩm đã qua chế biến bao gói sẵn phải được công bố trước khi lưu thông trên thị trường.
Có hai hình thức công bố là tự công bố và đăng ký bản công bố sản phẩm với cơ quan nhà nước có thẩm quyền.
Căn cứ công bố của doanh nghiệp, cơ quan quản lý nhà nước sẽ tăng cường hậu kiểm, kiểm tra, xử phạt nếu phát hiện sai phạm.
Trong đó sẽ mở rộng phạm vi, nâng cao mức xử phạt theo quy định của pháp luật.
Đặc biệt có một số mặt hàng sẽ được miễn công bố.
Với quy định trên, có khoảng 95% sản phẩm thực phẩm không cần phải tiến hành các thủ tục về mặt hành chính.
Nếu làm được theo đúng tinh thần này thì có thể tiết kiệm được 1,8 triệu ngày công và hơn 600 tỷ đồng.
Theo Bộ Y tế, sự ra đời của Nghị định 15 đã tạo ra sự thay đổi lớn đối với cộng đồng doanh nghiệp, giúp cắt bỏ thủ tục hành chính rườm rà, không cần thiết.